Máy bay rơi theo chiều thẳng đứng, khiến toàn bộ 132 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng. Theo CAAC, bộ phận điều tra tai nạn máy bay đang tiến hành nhận dạng, phân loại và giám định.
Chuyên sâu xác của chiếc máy bay gặp nạn, phân tích dữ liệu chuyến bay, xác minh thực nghiệm.
Và các công việc liên quan khác theo quy trình điều tra.
Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc cũng cho biết, cơ quan điều tra đã mời các điều tra viên của NTSB.
Tham gia điều tra nguyên nhân máy bay gặp nạn với tư cách là điều tra viên từ quốc gia.
Nơi máy bay được thiết kế và sản xuất.
CAAC nói rằng họ sẽ tiếp tục duy trì liên lạc chặt chẽ với tất cả các bên liên quan.
Đến cuộc điều tra, thực hiện điều tra vụ tai nạn một cách khoa học, chặt chẽ và trật tự.
Đồng thời công bố tiến độ điều tra kịp thời và chính xác theo Công ước về hàng không dân dụng quốc tế.
Và các yêu cầu liên quan về công bố thông tin của chính phủ.
NTSB khẳng định cơ quan này không bình luận về các cuộc điều tra do các cơ quan chức năng khác đứng đầu.
Tất cả thông tin liên quan đến cuộc điều tra đó sẽ được CAAC công bố.
Chuyến bay mang số hiệu MU 5735 của hãng hàng không China Eastern đã gặp nạn.
Và rơi xuống khu vực đồi núi huyện Đằng, thành phố Ngô Châu, khu tự trị Choang Quảng Tây của Trung Quốc vào hôm 21 tháng 3.
Đây được đánh giá là vụ tai nạn hàng không thảm khốc nhất tại Trung Quốc kể từ năm 19.
Trước đó, các nhà điều tra cho biết phi công đã không trả lời cuộc gọi từ kiểm soát viên không lưu.
Và các máy bay gần đó trong quá trình hạ cánh đột ngột.
Máy ghi âm buồng lái cũng bị hỏng và không rõ liệu các nhà điều tra có thể khôi phục thông tin nào từ đó hay không.
Sau khi tai nạn xảy ra, các chuyên gia an toàn hàng không đã nghiên cứu.
Video và dữ liệu chuyến bay để tìm kiếm manh mối của vụ tai nạn.
John Brownie, một phi công Boeing 777 và là vlogger nổi tiếng, chuyên phân tích các sự cố hàng không nói.
Thực sự chỉ một thứ có thể khiến máy bay hạ độ cao theo chiều thẳng đứng, đó là bánh lái độ cao.
Jean-Paul Troadec, cựu giám đốc Cục Điều tra và Phân tích An toàn Hàng không Dân dụng của Pháp.
Nói rằng dữ liệu đường bay của MU 5735 rất bất thường, nhưng nhấn mạnh còn quá sớm.
Để đưa ra kết luận.
Các đội cứu hộ đã chạy đến hiện trường, nhưng không ai trong số 132 người trên máy bay.
Bao gồm 123 hành khách và 9 thành viên phi hành đoàn, được cho là có thể sống sót sau vụ tai nạn.
Biến nó trở thành thảm họa hàng không tồi tệ nhất Trung Quốc trong nhiều thập kỷ.
Các quan chức Trung Quốc cho biết báo cáo cuối cùng về nguyên nhân vụ tai nạn.
Có thể mất 2 năm hoặc hơn để soạn thảo.
Những nỗ lực nhằm giải mã nguyên nhân vụ tai nạn máy bay MU 5735 của China Eastern Airlines.
Vẫn đang được tiếp tục.
Dư luận trong nước và quốc tế đều không khỏi bàng hoàng trước vụ tai nạn thảm khốc này.
Bởi ngành hàng không Trung Quốc vốn được đánh giá là có hồ sơ an toàn bay thuộc hàng cao nhất thế giới.
Hy vọng trong tương lai, chúng ta sẽ không phải chứng kiến bất cứ sự việc đau thương nào tương tự như thế này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.